Các tuyến đường trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh bị ngập nặng, một số nơi nước ngập sâu đến thắt lưng. Nhiều khu vực quận 2, quận 7, quận Phú Nhuận, quận Tân Phú, quận Thủ Đức, nước tràn vào nhà dân khiến cuộc sống bị đảo lộn.
Nhiều hầm chứa xe của các nhà cao tầng cũng bị ngập nặng, gây thiệt hại cho hàng nghìn ô tô, xe máy của người dân.
Do tình trạng ngập rơi vào thời điểm cao điểm nên kéo theo ủn tắc giao thông nghiêm trọng nhiều tuyến đường.
Không chỉ đường bộ, tại sân bay Tân Sơn Nhất, mưa to, ngập nước cũng làm cho hàng loạt chuyến bay đi và đến tạm hoãn.
Hoặc một số chuyến bay phải bay vòng về sân bay khác.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn.
Đã công bố thông tin về phương án bán vé tàu Tết Đinh Dậu năm 2018.
So với năm trước, số lượng vé tàu Tết năm nay giảm và giá vé tàu tăng ở chiều có lượng khách đông.
Kể từ 8 giờ ngày 1 tháng 10, công ty trên sẽ bán vé tàu Tết qua website ngành đường sắt.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn cho biết hành khách có thể mua vé tàu Tết bằng 5 cách.
Cách thứ nhất, khách mua qua mạng trên website bán vé của ngành đường sắt www.dsvn.vn.
Và thanh toán online hoặc thanh toán trả sau tại các ga, điểm.
Cách thứ hai, khách đi tàu đăng ký mua vé trực tuyến tại ga Sài Gòn.
Bằng cách nhắn tin lấy số thứ tự kể từ 8 giờ ngày 30 tháng 9.
Ngoài hai cách trên, khách đi tàu còn có thể mua vé tại hai phòng vé Bến Thành quận 1 và Bình Triệu quận Thủ Đức.
tại bốn mươi hai đại lý hoặc qua tổng đài tám trăm ba mươi tám bốn trăm ba mươi sáu năm trăm hai mươi tám
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn cho biết sẽ cấp giấy ủy quyền cho các đại lý này bán vé tàu Tết nhằm tránh tình trạng giả mạo.
Sáng 26 tháng 9, lực lượng cảnh sát giao thông trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã tiến hành ra quân đồng loạt xử lý nghiêm các loại xe ba gác, xe xích lô chở quá khổ, quá tải.
Gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Theo đó, lực lượng cảnh sát giao thông đã ra quân xử lý nghiêm các trường hợp xe ba gác, xe xích lô chở hàng quá khổ, quá tải.
Vi phạm các quy định về an toàn giao thông, gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông trên địa bàn toàn thành phố.
Báo cáo của Công an tp Hà Nội cho biết, 9 tháng đầu năm 2015.
Nội đã xử phạt 3.357 trường hợp vi phạm chở hàng cồng kềnh quá chiều dài, chiều cao cho phép.
Trong đó có trên 2.000 trường hợp là mô tô chở hàng hóa cồng kềnh.
Công an Hà Nội cũng đã thanh lý 220 xe ba bánh và đang làm thủ tục thanh lý tiếp 350 xe.
Từ nay đến cuối năm, cảnh sát giao thông tiếp tục tăng cường xử lý vi phạm liên quan đến phương tiện này.
Bên cạnh đó, tiếp tục triển khai thực hiện nghiêm việc quản lý phương tiện thô sơ.
Phương tiện cơ giới ba bánh, rà soát, sửa đổi, bổ sung các quy định nhằm siết chặt quản lý hoạt động vận tải của xe thô sơ.
Xe gắn máy, xe mô tô hai bánh, xe mô tô ba bánh và các loại xe tương tự.
Tại các hồ trên địa bàn nội đô, bước đầu cho kết quả khá khả quan.
Nước hồ hết mùi hôi, các chỉ số ô nhiễm giảm mà không ảnh hưởng đến môi trường thủy sinh.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Đánh giá của công ty thoát nước Hà Nội, trên địa bàn các quận nội đô.
Hầu như các hồ đều bị ô nhiễm chất hữu cơ và đang trong quá trình phi dưỡng.
Mùi tanh và thối, nước màu xanh đậm, nồng độ ô nhiễm cao hơn tiêu chuẩn cho phép đối với nước mặt.
Trước tình trạng đó, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã phối hợp với một công ty chuyên sản xuất.
Chế phẩm xử lý nước của Cộng hòa Liên bang Đức và tiến hành thử nghiệm chế phẩm Redoxy 3C.
Tiến hành thử nghiệm tại một số hồ.
Sau khi xử lý thì nước hồ đã trong, không có mùi, sinh vật thủy sinh phát triển bình thường.
Sau khi phun giải 2 giờ, các lớp tảo tầng trên xuất hiện các biểu hiện chết hàng loạt.
Và nổi trên mặt nước tạo váng màu nâu xanh.
Đến nay, sau hơn một tháng tiến hành xử lý trên một số hồ như hồ Giáp Bát, hồ Ba Mẫu, hồ Đống Đa.
Mặt hồ không còn hiện trạng váng tàu nổi, nước hồ trong, hệ thủy sinh trên hồ phát triển bình thường, người dân đánh giá rất tốt. Chúng tôi là những người dân được sống ở bên hồ Hoàng Cầu thì chúng tôi cũng rất phấn khởi. Đây nó là một trong những cái tiêu chí để tạo nên cảnh quan của thủ đô, đó là hồ và cây xanh. Đối với hồ Hoàng Cầu thì mang tính chất như vậy là được là hồ điều hòa nước do.
Như vậy là được thành phố cũng rất quan tâm. Chúng tôi được biết là công ty thoát nước số 4 có đến để xử lý cái nước ở đây. Chúng tôi hy vọng là chúng tôi rất dân tôi rất là phấn khởi.

Kết quả của nó là như thế nào và hy vọng là nó sẽ rất là tốt đẹp, và như thế thì dân chúng tôi cũng rất là phấn khởi. Về chất lượng nước, các thông số BODS, COD, amoni và TSS tại các hồ giảm và tiệm cận dần về ngưỡng cho phép đối với nước mặt theo quy chuẩn kỹ thuật quốc gia về chất lượng nước mặt.
Công ty thoát nước Hà Nội cho biết, sau khi các hồ đã trong hơn thì khâu duy trì hồ sau xử lý cũng rất quan trọng.
Theo đó, cần vệ sinh vớt rác trên hồ và xung quanh hồ, bổ sung chế phẩm theo định kỳ.
Bổ sung thêm bè thủy sinh và lắp đặt các máy sục khí.
Đối với các hồ có đủ điều kiện về nguồn điện và bảo vệ trên các hồ để tạo cảnh quan.
Góp phần xử lý nước hồ, tạo hệ sinh thái trên hồ hoàn chỉnh, làm tăng khả năng tự làm sạch của hồ.
Quản lý toàn diện các hồ để tránh trồng chéo trong công tác quản lý và bảo đảm hiệu quả trong công tác xử lý, duy trì chất lượng nước.
Đồng thời, tổ chức tuyên truyền nâng cao nhận thức cộng đồng về bảo vệ môi trường nói chung và bảo vệ môi trường hồ nói riêng.
Để hạn chế việc vứt rác, xả rác, phế thải xuống hồ.

Acoustic không phải là thứ nhạc hợp với một thế giới showbiz nhiều chiêu trò.
Mà những nơi nhỏ bé, yên ổn như phòng trà, quán cà phê, nơi đủ tỉnh và đủ tình.
Để những tín đồ yêu giai điệu giản dị, mộc mạc và gần gũi này được vang lên hằng đêm.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Nhịp sống đô thị ngày hôm nay của chúng tôi.